Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm qua, Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị rút kinh nghiệm công tác tham gia hoạt động.
Gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc, Thượng tướng Hoàng Xuân Chiến, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng.
Tổ trưởng tổ công tác liên ngành, trưởng ban chỉ đạo Bộ Quốc phòng về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Chủ trì hội nghị.
Từ tháng 6 năm 2014 đến tháng 8 năm 2022, quân đội đã cử 512 lượt sĩ quan quân nhân chuyên nghiệp.
Tại phái bộ Nam Sudan, Cộng hòa Trung Phi, khu vực ABA và trụ sở Liên Hợp Quốc.
Các lực lượng của Việt Nam đã và đang hoàn thành tốt nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, nhân dân ghi nhận.
Đồng tình ủng hộ và Liên Hợp Quốc cùng cộng đồng quốc tế đánh giá cao.
Bộ Quốc phòng đã tích cực phối hợp với Bộ Công an tiếp nhận và huấn luyện về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Cho gần 30 sĩ quan của Bộ Công an tổ chức tại Cục Gìn giữ Hòa bình Việt Nam.
Và giúp bồi dưỡng, huấn luyện, tiền triển khai, kiểm tra, sát hạch cho hàng chục sĩ quan.
Trước khi tập huấn tại nước ngoài và phục vụ các đợt kiểm tra của Liên Hợp Quốc.
Thời gian tới, Bộ Quốc phòng tiếp tục phối hợp chặt chẽ với Bộ Công an, Bộ Ngoại giao và các bộ ngành.
Xây dựng trung tâm điều phối quốc gia về tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để thống nhất công tác chuẩn bị, nâng cao hiệu quả triển khai lực lượng tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam.
Tiếp tục đẩy mạnh, đa dạng hóa nội dung và nâng cao hiệu quả hợp tác quốc tế về gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Để thu hút nguồn nhân lực từ bên ngoài, đặc biệt là với các đối tác có nhiều thế mạnh về nguồn lực, kinh nghiệm và công tác huấn luyện.
Chủ động tích cực tham gia vào các hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc trong các cơ chế đa phương, khu vực và quốc tế.
Cũng trong sáng qua thì tại thành phố Đà Nẵng, Bộ Công an đã tổ chức khai mạc hội nghị tập huấn nghiệp vụ an ninh kinh tế và hội ý nghiệp vụ công tác công an.
Đảm bảo an ninh công nhân cho lực lượng cốt cán trực tiếp làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh kinh tế của Bộ và công an các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hội nghị sẽ diễn ra trong vòng 2 ngày, 25 và 26 tháng 8. Các đại biểu tham dự sẽ được nghe một báo cáo trung tâm. Năm.
Chuyên đề bài giảng do các đồng chí báo cáo viên của Cục An ninh Kinh tế và 6 chuyên đề do lãnh đạo các bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Tài chính, Tài nguyên và Môi trường, Xây dựng, Công thương, Nông nghiệp và Phát triển nông thôn trình bày.
Đây là những nội dung mang tính chuyên sâu, trang bị cho lực lượng an ninh kinh tế cả nước những kiến thức cần thiết nhằm nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, bảo đảm an ninh kinh tế trong tình hình hiện nay, nhất là sau khi Bộ Chính trị ban hành chỉ thị số 12 CTTW ngày 5 tháng 1 năm 2017 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế, chỉ thị đầu tiên về an ninh kinh tế.
Trong quá trình diễn ra hội nghị, công an các địa phương cũng sẽ có các tham luận trao đổi những vấn đề còn vướng mắc trong công tác đảm bảo an ninh kinh tế.
Trao đổi về công tác phối hợp giữa lực lượng an ninh kinh tế của bộ và lực lượng an ninh kinh tế địa phương.
Vào sáng ngày hôm qua tại Hà Nội, Công đoàn Công an Nhân dân đã tổ chức hội nghị tuyên truyền viên giỏi về pháp luật và nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Cho đối tượng là cán bộ đoàn viên công đoàn công an các đơn vị địa phương trong công an nhân dân.
Tham gia hội thi lần này có sự góp mặt của 20 công đoàn Công an Nhân dân các đơn vị địa phương với tổng số hơn 300 thí sinh chính thức và các thành viên phụ trợ cho đội thi.
Các đội sẽ trải qua 4 phần thi gồm tự giới thiệu, kiến thức pháp luật, tài năng tuyên truyền, đưa nghị quyết của Đảng và kiến thức pháp luật vào cuộc sống.
Hội thi nhằm mục đích tăng cường, nâng cao kiến thức pháp luật, nâng cao trách nhiệm của cán bộ, đoàn viên, chiến sĩ, công nhân lao động trong công an nhân dân.
Trong việc nghiên cứu, học tập nghị quyết Đại hội Đảng các cấp, phổ biến kiến thức pháp luật cho đoàn viên.
Bên cạnh đó, đây là cơ hội để các đoàn viên giao lưu học hỏi, trao đổi kinh nghiệm, mô hình, cách làm sáng tạo giữa các đơn vị với nhau.
Bên cạnh đó, hội thi cũng là dịp để các tuyên truyền viên công đoàn các cấp thể hiện tài năng, kỹ năng trong thực hiện nhiệm vụ của công tác tuyên giáo.
Đồng thời lan tỏa các hoạt động công tác tuyên truyền trong hệ thống công an nhân dân.
Ngày 25 tháng 8, Tòa án Nhân dân cấp cao tại Hà Nội mở phiên tòa xét xử phúc thẩm, xét đơn kháng cáo của bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Trú tại phường Cát Linh, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội, về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ ngày 16 tháng 11 năm 2017 đến ngày 5 tháng 12 năm 2018.
Bị cáo Phạm Thị Đoan Trang có hành vi làm, tàng trữ, lưu hành các tài liệu, bài viết có nội dung nhằm chống nhà nước.
Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Ngoài ra thì bị cáo Đoan Trang còn trả lời phỏng vấn trên truyền thông nước ngoài với nội dung xuyên tạc đường lối chính sách của nhà nước.
Phỉ báng chính quyền nhân dân, phao tin bịa đặt gây hoang mang trong nhân dân.
Vào giữa tháng 12 năm 2021, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã xét xử sơ thẩm vụ án và tuyên án phạt 9 năm tù.
Đối với bị cáo về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Sau đó bị cáo Trang có đơn kháng cáo.
Tại phiên phúc thẩm, bị cáo Phạm Thị Đoan Trang tiếp tục cho rằng mình không phạm tội và kêu oan.
Tuy nhiên, bị cáo không thành khẩn khai báo, có thái độ chống đối.
Trên cơ sở xét hỏi công khai tại phiên phúc thẩm, căn cứ vào lời khai, tài liệu, kết quả giám định.
Tòa phúc thẩm nhận định đủ cơ sở để kết luận hành vi phạm tội của bị cáo.
Việc tòa sơ thẩm tuyên án phạt 9 năm tù đối với bị cáo Phạm Thị Đoan Trang.
Về tội tuyên truyền chống nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là đúng người, đúng tội, không oan.
Hình phạt phù hợp với hành vi phạm tội.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết đã ra quyết định khởi tố bổ sung đối với ông Trịnh Văn Quyết.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và ba bị can khác gồm hai em gái của ông Quyết là Trịnh Thị Minh Huế.
Trịnh Thị Thúy Nga và Hương Trần Kiều Dung.
Các bị can trên đều bị khởi tố thêm về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Việc khởi tố các bị can trên nằm trong quá trình điều tra mở rộng vụ án thao túng thị trường chứng khoán.
Xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC, công ty cổ phần chứng khoán BOS và các công ty có liên quan.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014 đến năm 2016, thông qua việc tăng vốn điều lệ khống từ 1,5 tỷ đồng.
Lên 4.300 tỷ đồng, tương ứng với 430 triệu cổ phần của công ty cổ phần xây dựng Pharos.
Và khi được niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS trên sàn chứng khoán.
Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga, Hương Trần Kiều Dung.
Đã bán chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định tính đến ngày 24 tháng 2 năm 2021.
Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế bán toàn bộ cổ phiếu ROS mang tên Trịnh Văn Quyết.
Và cổ phiếu ROS mang tên năm cá nhân khác do Quyết nhờ đứng tên.
Thu được tổng cộng hơn 6.412 tỷ đồng và rút tiền mặt để chiếm đoạt.
Việt Nam đang tích cực phối hợp xác minh danh tính nạn nhân hỏa hoạn ở Anh.
Cảnh sát điều tra Anh đã tìm thấy những phần thi thể của bốn nạn nhân trong khu nhà cháy ở Manchester.
Vào hôm 7 tháng 5 vừa qua, và đây là thông tin được người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong cuộc họp báo thường kỳ Bộ Ngoại giao chiều ngày 25 tháng 8.
Cũng theo người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng, cảnh sát Anh cũng cho biết đã bắt giữ hai nghi phạm để điều tra về vụ việc trên.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao nêu rõ.
Bộ Ngoại giao đã chỉ đạo Cục lãnh sự, Đại sứ quán Việt Nam tại Anh tiếp tục theo dõi sát vụ việc.
Phối hợp chặt chẽ với cơ quan chức năng của cả hai nước, đẩy nhanh quá trình xác định nhân thân các nạn nhân.
Để thúc đẩy điều tra, làm rõ nguyên nhân vụ việc và hướng dẫn, hỗ trợ gia đình các nạn nhân về hậu sự.
Thưa quý vị, bão số 3 đã đổ bộ vào đất liền tại khu vực Quảng Tây Trung Quốc.
Nhưng hoàn lưu của bão vẫn gây mưa lớn diện rộng tại nhiều địa phương của nước ta, đặc biệt là hai tỉnh Quảng Ninh và Hải Phòng.
Tại khu vực huyện đảo Cô Tô, Quảng Ninh vào đêm ngày hôm qua đã có lượng mưa lớn 239 mm, gió mạnh cấp 6, giật cấp 7.
Sau khoảng hơn 3 giờ mưa thì lượng nước chưa kịp thoát đã khiến nhiều tuyến phố tại thị trấn Cô Tô bị ngập úng cục bộ.
Nhiều khu vực tại Quảng Ninh ghi nhận lượng mưa lớn như Cửa Ông, Cẩm Phả, Hạ Long kèm gió cấp 5, cấp 6.
Tại thành phố Hạ Long, nhiều tuyến phố cũng xuất hiện tình trạng ngập úng cục bộ.
Gió lớn tại thành phố Móng Cái đã khiến một số cây xanh bị gãy đổ tại ven biển Trà Cổ, một cây lớn bật gốc đè trúng ô tô trong nội đô.
Bão số 3 được dự báo sẽ tiếp tục gây mưa lớn, gió giật mạnh đến cấp 8 tại các huyện đảo và ven biển của Quảng Ninh.
Tính đến ngày hôm nay thì Quảng Ninh đã kêu gọi hơn 6.000 tàu thuyền về neo đậu, di rời người dân trên các lồng bè về tránh trú.
Sẵn sàng phương tiện, vật lực và chủ động các biện pháp phòng chống bão số 3.
Hiện chính quyền các địa phương vẫn đang tiến hành ra soát, kiểm tra và cử người ứng trực tại các khu vực ngầm tràn hồ chứa.
Có điểm có nguy cơ sạt lở lũ quét để kịp thời ứng phó khi có mưa lớn kéo dài.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây tình hình an ninh trật tự tại các bệnh viện diễn ra khá phức tạp.
Khi mà những vụ việc như là mất trộm, bắt cóc trẻ em và hành hung bác sĩ vẫn diễn ra.
Bảo đảm an ninh trật tự bệnh viện, mục đích cuối cùng không gì khác là vấn đề.
Bảo vệ, chăm sóc sức khỏe cán bộ nhân dân tốt hơn, đã đến lúc cần phải có những giải pháp mạnh tay hơn.
Để bệnh viện thật sự là môi trường an toàn, nơi cứu người như ý nghĩa của nó?
Ngày 19 tháng 8, sau khi mặc áo bệnh viện, giả danh là nhân viên y tế.
Nguyễn Thị Tuyến, 33 tuổi, đã tiếp cận khoa sản của Bệnh viện Đa khoa Chương Mỹ.
Tại đây, Tuyến đã chiếm đoạt một trẻ sơ sinh.
Khi đang tìm cách đưa bé ra ngoài bệnh viện thì bị phát hiện bắt giữ.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 27 tháng 7 tại Bệnh viện Nhân dân Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh.
Một bác sĩ tại khoa cấp cứu đã bị một người nhà bệnh nhi đẩy vào tường, bóp cổ khi đang đợi gắp xương cá cho bé gái.
Cùng là đồng nghiệp với nhau thì chúng tôi rất là chia sẻ cái nỗi trăn trở này.
Thì môi trường của bệnh viện phải thật sự là một cái môi trường an toàn.
Để cho người bệnh đến thăm khám, điều trị tốt nhất cũng như là nhân viên y tế được làm việc trong một cái môi trường tốt nhất.
Thứ hai là đứng trên quan điểm là lãnh đạo của bệnh viện thì chúng tôi cũng đã có ngay các cái giải pháp để mà ổn định cái tình hình.
Theo thống kê của Bộ Y tế, có tới 70% bác sĩ là đối tượng bị tấn công và 15% là điều dưỡng.
Số vụ việc xảy ra tại khuôn viên bệnh viện, trung tâm y tế.
Trong khi thầy thuốc đang cấp cứu, chăm sóc người bệnh là 60%.
Và 30% số vụ việc xảy ra khi thầy thuốc đang giải thích bệnh lý cho người bệnh, người nhà bệnh nhân.
Vâng, rõ ràng là có rất nhiều nguyên nhân để dẫn đến tình trạng mất an ninh trật tự tại bệnh viện còn diễn biến phức tạp.
Và như việc quản lý còn lỏng lẻo khiến cho nhiều đối tượng phạm tội dễ dàng trà trộn vào cơ sở y tế để thực hiện hành vi phạm tội.
Hay là lực lượng bảo vệ an ninh bệnh viện vẫn rất mỏng.
Nên khi xảy ra vụ việc cũng không đủ nhân lực tham gia hỗ trợ, ngăn chặn.
Nhưng một nguyên nhân quan trọng dẫn đến tình trạng mất an ninh trật tự, trong đó thì có hành vi hành hung bác sĩ vẫn lặp đi lặp lại.
Tức là chế tài xử phạt còn chưa đủ sức răn đe.
Vâng, cần tiếp tục hoàn thiện hệ thống pháp luật như thế nào để bảo vệ nhân viên y tế, đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại bệnh viện?
Mời quý vị tiếp tục theo dõi vấn đề chính sách ngày hôm nay với phần phân tích của Thiếu tá Tiến sĩ Phùng Văn Hà, khoa Cảnh sát Hình sự, Học viện Cảnh sát Nhân dân.
Xin được cảm ơn tiến sĩ Phùng Văn Hà đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng, thưa đồng chí, sự việc bắt cóc trẻ sơ sinh tại Bệnh viện Đa khoa Chương Mỹ thì không phải là hy hữu.
Thực tế thì cũng có rất nhiều những cái vụ bắt cóc trẻ em xảy ra thời gian gần đây.
Vậy thì đồng chí có thể phân tích cụ thể hơn về thủ đoạn của các đối tượng và vì sao các đối tượng lại dễ dàng thực hiện hành vi bắt cóc tại các bệnh viện ạ?
Cái thủ đoạn của các đối tượng thì thường là lợi dụng vào cái thời điểm mà bệnh viện cho phép được người nhà, người thân vào thăm sản phụ, thăm người thân.
Thì các đối tượng này sẽ mượn hoặc là mua bộ đồ của nhân viên y tế và sau đó là trà trộn hoặc là đóng giả làm người nhà của bệnh nhân để vào bệnh viện.
Và sau đó là đưa ra những.
Cái lý do, ví dụ như lý do thăm khám hoặc lý do đưa trẻ đi kiểm tra y tế sau khi sinh và thực hiện cái hành vi chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Nếu có thể thì các bệnh viện có thể trước khi cái quy trình trước khi vào thăm khám thì có thể phổ biến hoặc là in các cái tờ rơi đi kèm với lại các cái phiếu.
Ví dụ như là phiếu nhập viện hoặc ở các cái phòng bệnh thì giúp cho người thân, người nhà người ta nắm được các cái thủ đoạn và họ nâng cao cảnh giác.
Mặt khác thì trong quá trình mà làm việc thì cần có một cái quy trình, quy chuẩn.
Ví dụ như là quy trình về thăm khám để chữa bệnh và đặc biệt là trong quá trình làm việc thì nhân viên y tế phải có những cái nhận biết đồng nghiệp của mình để phân biệt giữa đồng nghiệp của mình đối với những đối tượng khác trà trộn đóng giả làm nhân viên y tế.
Không chỉ có những vụ bắt cóc trẻ em mà tại bệnh viện thời gian gần đây, những vụ việc hành hung y bác sĩ cũng đang gây nhức nhối.
Vậy theo đồng chí, vì sao những sự việc như này vẫn tiếp tục diễn ra?
trước hết là bệnh viện
Trước hết là xuất phát từ nguyên nhân từ phía những người, chính những người có hành vi hành hung.
Tức là khi họ có người thân vào để cấp cứu, vào điều trị thì trong một cái thực tế là họ đang rất là nóng ruột, đang rất là cấp thiết thì thường họ không giữ được bình tĩnh.
Cái nguyên nhân thứ hai đó là nhân viên y tế trong quá trình làm việc có lời nói cử chỉ làm cho người nhà bệnh nhân có cái hiểu nhầm, gây nhầm lẫn.
Nhìn từ khía cạnh pháp luật, đối với cái hành vi chống người thi hành công vụ thì người thi hành công vụ được hiểu là công chức, viên chức.
Cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang.
Cái người có hành vi chống người thi hành công vụ thì phải chịu trách nhiệm hình sự quy định trong Bộ luật Hình sự.
Và chính vì vậy mà cái người có hành vi hành hung bác sĩ hiện nay nếu thỏa mãn cái dấu hiệu về tội cố ý gây thương tích thì lại xử lý về hành vi cố ý gây thương tích.
Nhưng hiện nay nhân viên y tế hầu hết là nhân viên hợp đồng dài hạn.
Chính vì vậy để xử lý theo cái hành vi chống người thi hành công vụ thì không thể xử lý được.
Mặt khác, cái chế tài về xử lý hành chính thì hiện nay ví dụ như hành vi gây mất trật tự ở công cộng thì xử lý từ 300.000 đến 500.000 đồng.
Đối với hành vi này nó không đủ sức nặng.
Vậy thì theo đồng chí cần phải có những giải pháp, có những cơ chế chính sách như thế nào để chúng ta có thể đảm bảo tốt tình hình an ninh trật tự tại bệnh viện ạ?
Để đảm bảo tình hình an ninh trật tự các bệnh viện thì trước hết là bản thân các bệnh viện, các cơ sở y tế phải nhận thức rằng đây là một vấn đề nghiêm trọng.
Chính vì vậy mà các cơ sở y tế cần có hợp tác đối với lực lượng công an nơi gần nhất.
Ký kết hàng năm là có giao ban thống kê các cái vụ việc xảy ra và có chương trình kế hoạch phối hợp đảm bảo an ninh trật tự trong và ngoài bệnh viện.
Thứ hai là phải thiết lập đường dây nóng đối với lại lực lượng công an cơ sở.
Khi mà có sự cố mất an ninh trật tự xảy ra ở trong và ngoài bệnh viện thì lực lượng an ninh phải báo ngay cho lực lượng công an để có sự can thiệp kịp thời.
Và thứ ba nữa là các bệnh viện cũng cần phối hợp với lại lực lượng công an để tổ chức đào tạo kỹ năng, kiến thức về bảo vệ an ninh trật tự trong khuôn viên bệnh viện cũng như ngoài khuôn viên bệnh viện.
Và chủ động phát hiện những người có cái hành vi ví dụ như là mất kiểm soát trong hành vi trong quá trình giao tiếp làm việc nhân viên y tế để kịp thời ngăn chặn.
Và nhận biết được các biểu hiện của các hành vi vi phạm pháp luật khác, ví dụ như là móc túi, trộm cắp tài sản trong bệnh viện.
Xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của đồng chí.
Trong phần tiếp theo, xin mời quý vị đến với cụm chính sách sáng ngày hôm nay.
Nhằm nâng cao hiệu quả quản lý thông tin thuê bao, xử lý triệt để tình trạng sim rác, Bộ Thông tin và Truyền thông đã yêu cầu các doanh nghiệp viễn thông di động tiếp tục triển khai rà soát cơ sở dữ liệu thông tin thuê bao tập trung của doanh nghiệp với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Hoạt động nhằm làm chính xác lại thông tin của chủ thuê bao, bảo đảm hoàn thành trước ngày 30 tháng 9 năm hai.
Bộ Y tế vừa có văn bản đề xuất chính phủ được miễn áp dụng kê khai giá đối với mua vaccine covid mười chín.
Cụ thể, theo quy định, cơ sở nhập khẩu thuốc, bao gồm cả vaccine, phải thực hiện kê khai giá bán buôn dự kiến trước khi đưa lô thuốc đầu tiên lưu hành trên thị trường.
Tuy nhiên, trong quá trình thương thảo, các nhà cung cấp vaccine COVID-19 đều yêu cầu chính phủ ký kết hợp đồng thỏa thuận bảo mật thông tin, trong đó có bảo mật thông tin về giá vaccine.
Do đó, việc thực hiện kê khai giá của các nhà nhập khẩu chưa thực hiện được.
Cục Hàng không Việt Nam mới đây đã có yêu cầu các hãng hàng không phải có máy bay dự phòng để tránh delay.
Theo Cục Hàng không, tình trạng chậm, hủy chuyến xảy ra gần đây là do các hãng hàng không bố trí lịch khai thác chưa phù hợp.
Chưa có phương án bố trí máy bay trong trường hợp thời tiết xấu hoặc máy bay gặp sự cố kỹ thuật.
Do đó, cơ quan này yêu cầu các hãng hàng không Việt Nam xây dựng ngay kế hoạch khai thác đội máy bay hợp lý để kịp thời thực hiện chuyến bay thay thế.
Tiếp theo mời quý vị cùng điểm qua một số thông tin đáng chú ý đăng tải trên các trang báo ra sáng ngày hôm nay.
Thu thuế từ thuế thu nhập cá nhân tăng mạnh trong 7 tháng vừa qua, đạt hơn 106.000 tỷ đồng, gần cán đích dự toán cả năm.
Tuy nhiên thì trao đổi với báo Lao động có ý kiến cho rằng trong bối cảnh giá cả hàng hóa đồng loạt tăng thì đây lại là một nghịch lý.
Hiện thuế thu nhập cá nhân vẫn đến chủ yếu từ người làm công ăn lương.
Nếu chính sách thuế, biểu thuế thu nhập cá nhân không được sửa đổi thì sẽ trở thành gánh nặng giữa thời tăng giá đối với người dân.
Theo đó, theo nhiều chuyên gia, nhà nước cần xem xét cần nâng mức giảm trừ gia cảnh cho người nộp thuế từ 11 triệu đồng một tháng như hiện nay lên mức cao hơn.
Bên cạnh đó, mức giảm trừ gia cảnh cho người phụ thuộc cũng cần được nâng lên 50 đến 70%, đồng thời giảm số bậc thuế từ 7 bậc xuống còn 5 bậc.
Điều này là cần thiết và nên làm.
Vì nó giúp kích cầu tiêu dùng nội địa, tăng tiêu thụ sản phẩm, tạo động lực cho phục hồi sản xuất kinh doanh.
Thị trường vật liệu xây dựng bất ổn, biến động lớn đã gây tác động mạnh tới hoạt động sản xuất kinh doanh của nhà thầu và các đại lý. Thông tin đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Do giá vật liệu xây dựng không có dấu hiệu giảm, nhiều công trình dự án xây dựng ký kết hợp đồng với đơn giá cố định hoặc chọn gói từ trước đến nay đã bắt đầu phát sinh lỗ.
Đặc biệt có trường hợp nhà thầu không dám nhận các công trình vốn đầu tư công do hệ thống định mức đơn giá không cập nhật được thị trường.
Để tháo gỡ khó khăn, nhiều doanh nghiệp kiến nghị cần nhanh chóng triển khai điều chỉnh bù giá trượt giá đối với loại hợp đồng xây dựng phù hợp với tình hình thực tế thị trường.
Cụ thể cho phép các hợp đồng chọn gói theo đơn giá cố định chuyển thành hợp đồng theo đơn giá điều chỉnh.
Tất cả các hợp đồng đang được thực hiện thì điều chỉnh theo phương pháp bù trừ trực tiếp.
Đại lý kinh doanh xăng dầu dọa là sẽ nghỉ bán bởi càng bán sẽ khiến doanh nghiệp rơi vào cảnh thua lỗ nặng.
Trao đổi với báo Tuổi Trẻ, đại diện một doanh nghiệp cho biết mức chiết khấu đối với xăng dầu trong ngày 25 tháng 8 đều ở mức là 80 đồng một lít.
Trong khi đó thì chi phí vận tải kho bãi nhân viên điện nước khiến cho việc nhận xăng tại kho bị lỗ nặng.
Tuy nhiên thì đại lý vẫn phải mở cửa bán xăng dầu, bởi nếu đóng cửa thì sẽ cơ quan chức năng rút giấy phép.
Bên cạnh đó, doanh nghiệp xăng dầu đang gặp khó khăn khi tiếp cận vốn.
Chưa kể nhiều doanh nghiệp đã bị tạm ngưng nhập hàng, chỉ còn doanh nghiệp lớn nhưng họ phải đảm bảo hệ thống của mình.
Các doanh nghiệp bên ngoài muốn mua cũng khó cung cấp hoặc là cung cấp theo tiến độ.
Ngành du lịch đang phục hồi mạnh mẽ, điều đó được thể hiện bằng lượng khách đi du lịch liên tục tăng cao ở nhiều địa phương.
Tuy nhiên thì cũng chính trên đà tăng trưởng nóng đã bộc lộ nhiều bất cập.
theo báo đại luận kết thời gian
Gian vừa qua đã xảy ra những trường hợp trang mạng quảng cáo và cam kết về chất lượng dịch vụ, nhưng sau khi khách mua tour và sử dụng thì lại không được như cam kết.
Cùng với đó, dịp cao điểm du lịch hè đã xảy ra tình trạng quá tải dẫn tới dịch vụ giảm sút.
Điểm yếu này đã xuất phát từ dịch bệnh kéo dài suốt gần 2 năm khiến nhân sự ngành du lịch thiếu hụt.
Do vậy, theo nhiều chuyên gia, các địa phương và doanh nghiệp du lịch cần có chính sách thu hút trở lại nguồn nhân lực, tổ chức đào tạo mới, bồi dưỡng, đào tạo lại nhân lực đảm bảo chất lượng phục vụ du khách, nâng cao sức hấp dẫn điểm đến để thu hút du khách.